Các trường đại học đã bắt đầu năm học mới 2021-2022 bằng hình thức trực tuyến.
Và chưa xác định thời gian cho sinh viên tới trường học trực tiếp.
Các trường lo ngại sinh viên đến từ nhiều tỉnh thành phố khác nhau.
Nếu tổ chức học tập trung trong thời điểm này sẽ tạo ra làn sóng di chuyển.
Giữa các địa phương, tiềm ẩn nhiều rủi ro dịch COVID-19.
Tiến sĩ Lê Đình Nghị, Phó hiệu trưởng Đại học Luật Hà Nội cho biết.
Do ảnh hưởng của dịch COVID-19 nên tân sinh viên không nhập học trực tiếp.
Mà sẽ nhập học trực tuyến, sau đó trường tổ chức lớp học trực tuyến.
Ngoài học quy chế, sinh viên sẽ được học cách khai thác sử dụng tài liệu.
Ở hệ thống thư viện điện tử và học các môn trong chương trình.
Ông Nguyễn Quý Thanh, hiệu trưởng Đại học Giáo dục, Đại học Quốc gia Hà Nội cho biết.
Hiện trường chuẩn bị hai kế hoạch, một kế hoạch học trực tuyến hoàn toàn.
Hết học kỳ 1 và kế hoạch học trực tuyến, sẵn sàng cho trường hợp học trực tiếp nếu có điều kiện.
Tại Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội, các sinh viên từ địa phương phía Nam.
Theo học nên kế hoạch cho sinh viên sớm quay trở lại trường khó khả thi.
Vì vậy, lịch đón sinh viên quay trở lại trường học trực tiếp phụ thuộc quyết định.
Của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Đại học Mỏ Địa chất cũng chưa có kế hoạch.
Cho sinh viên đi học tập trung trong tháng 10. Các hoạt động giảng dạy vẫn được duy trì.
Bằng hình thức trực tuyến. Còn với tờ sinh viên khoa mới cũng sẽ bắt đầu học trực tuyến.
Từ tháng 10 và chỉ quay trở lại trường theo quyết định của thành phố Hà Nội.
Bên cạnh đó, Học viện Ngân hàng, Đại học Thương mại, Đại học Công nghiệp Hà Nội.
Cũng chưa kế hoạch cho sinh viên đi học tập trung trong tháng 10 mà tiếp tục đào tạo trực tuyến.
Trong khi đó, ở khu vực phía Nam, Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh là trường đại học đầu tiên.
Tại tp hcm cho sinh viên đến trường học tập trung.
Theo đó, trường thông báo cho sinh viên đủ điều kiện sẽ được đăng ký học tập trung tại trường.
Việc đăng ký này áp dụng với giảng dạy, học tập thực hành, thí nghiệm, đồ án môn học.
Đề cương luận văn tốt nghiệp, luận văn tốt nghiệp của các học kỳ 2 và học kỳ hè năm học 2021.
2020-2021, học kỳ 1 năm học 2021-2022.
Sinh viên và giáo viên đến trường phải đảm bảo đủ các điều kiện phòng chống dịch hiện hành.
Về di chuyển, làm việc, học tập và thực hiện nghiêm túc nguyên tắc 5K.
Với những người không đủ điều kiện đến trường thì có thể lùi lịch học lại.
Các học phần lý thuyết thì tạm thời tiếp tục học trực tuyến.
Đại diện Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm cho biết.
Trường sẵn sàng phương án đón sinh viên trở lại trường ngay khi thành phố cho phép.
Nhất là với sinh viên ở các tỉnh có thể trở lại tp hcm.
Hiện 3 phần tư sinh viên của trường đã về quê kể từ khi dịch bùng phát.
Tất cả các khóa học và môn học trong năm học mới của trường đang diễn ra theo hình thức trực tuyến.
Đặc thù là trường có nhiều môn học gắn với thực hành, thực nghiệm.
Nên trường sẽ ưu tiên đảm bảo tiến độ cho sinh viên phần thực hành.
Song song đó là xây dựng các phương án học trực tiếp theo từng giai đoạn nới lỏng của thành phố.
Kế hoạch của trường sau ngày 1 tháng 10, nếu sinh viên được phép quay trở lại.
Trường sẽ triển khai dạy và học trực tiếp ngay lập tức, đại diện trường cho hay.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.